Thưa quý vị, về cơn bão số 13, hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc, 109,9.
Độ Kinh Đông, cách Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế khoảng 170 km, cách Quảng Trị khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Cường độ bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 4 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm do bão trên biển trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 14 đến 19 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 112,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13, vùng biển phía Tây khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão cấp 12, cấp 13, giật cấp 16.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, vùng gần tâm bão từ 8 đến 10 mét khiến cho biển động dữ dội.
Vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ, huyện đảo Lý Sơn, đảo Cù Lao Chàm có mưa bão.
Gió mạnh từ cấp 8 đến cấp 9, vùng gần tâm bão cấp 10, cấp 11, giật cấp 14 khiến cho biển động dữ dội.
Vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ có gió đông bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10 khiến cho biển động mạnh.
Ven biển khu vực từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có khả năng nước dâng do bão cao từ 0,5 đến 1 mét.
Nguy cơ ngập úng xảy ra vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, đầm phá tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Trên đất liền phía Nam Nghệ An đến Quảng Ngãi, gió mạnh từ cấp 6 đến cấp 7, sau tăng lên cấp 8 đến cấp 9, vùng ven biển có nơi cấp 10, giật cấp 12.
Từ nay đến ngày 16 tháng 11, từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa, trong đó từ Nam Nghệ An đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 350 mm.
Với lượng mưa như vậy, trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố của Hà Tĩnh, các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam ở mức báo động 2, báo động 3, có sông trên mức báo động 3.
Hạ lưu sông La, Hà Tĩnh và các sông ở Quảng Ngãi ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Các sông ở Thanh Hóa và Nghệ An còn dưới mức báo động 1.
Bên cạnh đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.